Diễn ra trong tuần qua. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc với Ủy ban Mặt trận thành phố.
Về các hoạt động trong 6 tháng đầu năm và những nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đánh giá rất cao vai trò của mặt trận các cấp.
Trong việc phối hợp với chính quyền, tuyên truyền vận động nhân dân tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động lớn, quan tâm chăm lo phụng dưỡng các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh nặng.
Gia đình chính sách và huy động nguồn lực xã hội để đóng góp cho quỹ vì người nghèo thành phố.
Đồng thời, mặt trận các cấp còn tổ chức các hội nghị góp ý, phản biện đối với các văn bản dự thảo.
Qua đó kiến nghị một số nội dung, giải pháp để chính quyền các cấp, các ngành hữu quan nghiên cứu.
Sửa đổi cho phù hợp với tình hình thực tiễn của thành phố.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức kỳ họp thứ 5 để đánh giá các hoạt động trong 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ trong 6 tháng cuối năm. Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 6 tháng đầu năm, chất lượng tăng trưởng thiếu bền vững, thấp so với chỉ tiêu nghị định.
Hội đồng Nhân dân thành phố đề ra.
Tiến độ triển khai 7 chương trình đột phá còn chậm, tình trạng ngập nước.
Ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường, quản lý đô thị, đất đai, cải cách hành chính.
An toàn thực phẩm, tham nhũng, lãng phí, tội phạm, tệ nạn xã hội, v.v.
Vẫn là những vấn đề được cử tri phản ánh nhiều nhưng khắc phục còn chậm.
Tại kỳ họp, các đại biểu đã tập trung thảo luận về công tác phát triển dân số.
Tình hình quản lý trật tự đô thị, lòng lề đường, vỉa hè trên địa bàn thành phố.
Làm sao cho bền vững, tạo sự đồng thuận của xã hội.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khánh thành và đưa vào sử dụng hai cầu vượt thép.
Tại nút giao thông đường Trường Sơn, đường Tân Sơn Nhất, Bình Lợi, Vành đai ngoài, quận Tân Bình.
Và cầu vượt tại nút giao thông vòng xoay Nguyễn Kiệm, Nguyễn Thái Sơn, quận Gò Vấp.
Nối vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong đó, công trình cầu vượt thép trước cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất được thiết kế hình chữ Y.
với một nhánh dẫn vào nhà ga quốc tế dài hơn 300 m, bề rộng cầu là 7,5 m.
Và nhánh còn lại dài hơn 150 m dẫn vào ga Quốc Nội.
Các dự án này có tổng mức đầu tư là 750 tỷ đồng, hoàn thành vượt tiến độ trước 2 tháng.
Khi đi vào hoạt động, cầu vượt sẽ giúp giảm tình trạng ùn ứ giao thông nghiêm trọng.
Thường xảy ra tại vị trí ra vào cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Mặc dù ở thời điểm này không phải là cao điểm của mùa dịch, nhưng từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 3 ca tử vong do sốt xuất huyết tại quận 5 và quận 12.
Trong đó quận 12 có 2 ca.
Trong tuần qua, số ca sốt xuất huyết ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng đột biến từ 1.200 ca, tăng 1.500 ca so với thời gian trước đó.
Và tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng lưu ý là trước đây, số bệnh nhân người lớn chỉ chiếm 20%, nay đã gia tăng lên 43.
Ở Bệnh viện Nhi Đồng 1, trung bình mỗi tuần có trên 70 trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết.
Còn tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, trung bình là từ 45 đến 50 ca.
Trong số hàng chục bệnh nhi nhập viện có trên 10% các ca nặng.
Và thời tiết như hiện nay rất thuận lợi để bệnh sốt xuất huyết phát triển nhanh.
Để hạn chế dịch sốt xuất huyết gia tăng, Sở Y tế thành phố đã chỉ đạo các địa phương.
Cần tăng cường công tác tuyên truyền, đồng thời giám sát chặt chẽ việc xử lý vệ sinh môi trường.
Của người dân, các kênh rạch bị ô nhiễm.
Để cho các cháu thiếu niên nhi đồng được vui chơi giải trí trong dịp hè năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dành nhiều sân chơi bổ ích giúp cho các cháu vừa được vui chơi vừa được học tập.
Cùng các hoạt động vui chơi, tổ chức đoàn còn triển khai các chương trình.
Lớp học ngoại khóa bồi dưỡng kỹ năng sống, học kỳ quân đội nhằm giúp các em làm quen.
Với môi trường rèn luyện và học tập trong quân đội.
Và tại nhà thiếu nhi thành phố còn triển khai nhiều hoạt động có ý nghĩa như.
Ngày hội vì sức khỏe trẻ em, vì tương lai đất nước và hành trình em yêu Tổ quốc Việt Nam.
Hội trại du khảo, hội trại chắp cánh ước mơ cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đồng thời, trong dịp hè năm nay, ngoài đưa nhà thiếu nhi vào hoạt động.
Thành phố cũng đã khánh thành 20 khu vui chơi cho các cháu ở các quận huyện.
Đây là hành động thể hiện sự quan tâm của thành phố đối với thế hệ trẻ, mầm non tương lai của đất nước.
Thưa quý vị, thực hiện Nghị định 16/2015/NDCP ngày 14 tháng 2 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm về thực hiện nhiệm vụ, tổ chức bộ máy, biên chế và tài chính đối với đơn vị sự nghiệp công lập.
Đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều bệnh viện công lập đã thực hiện thành công tự chủ về tài chính.
Nhờ đó, các bệnh viện đã có điều kiện cơ cấu lại bộ máy, định hướng phát triển nguồn nhân lực.
Và nhất là huy động nguồn vốn, mua sắm các trang thiết bị hiện đại.
Có cơ cấu đào tạo, nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân được khám chữa bệnh bằng những kỹ thuật cao.
Ngang tầm với các nước có nền y học phát triển.
Sau đây là ghi nhận của các phóng viên truyền hình Nhân dân.
Để thực hiện thành công tự chủ về tài chính.
Ngoài chú trọng về đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị khám và chữa bệnh.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố còn chú trọng đầu tư vào phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và xem đây là một trong những yếu tố quyết định đối với phát triển của bệnh viện.
Bác sĩ Kim Phú Thành sinh năm 1985, quê ở Trà Vinh.
Tốt nghiệp trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Sau tốt nghiệp, anh về nhận công tác tại khoa nội tổng quát Bệnh viện quận Thủ Đức.
Thời gian công tác chưa dài, nhưng anh đã được bệnh viện quan tâm hỗ trợ kinh phí.
Cho đi học thạc sĩ chuyên khoa nội tổng quát.
Hiện nay, anh là Phó phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện quận Thủ Đức.
Bệnh viện đã tự chủ hoàn toàn.
Thì tôi thấy đời sống thì cải thiện một cách rõ rệt.
Trước đây thì lương chừng khoảng 5-7 triệu.
Thì bây giờ thì tự chủ hoàn toàn thì mức lương chừng khoảng mười mấy đến 20 triệu.
Không những bệnh viện Thủ Đức mà hầu hết các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Cũng đều có kế hoạch đào tạo và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nhằm đáp ứng yêu cầu khám và chữa bệnh cho nhân dân.
Từ ngày mà bệnh viện được tự chủ toàn phần thì tôi thấy đời sống cán bộ công nhân viên.
Được tăng lên rõ rệt, trang thiết bị hiện đại đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Các bác sĩ trẻ thì được học hành, được ban giám đốc cho đi học.
Để nâng cao trình độ nghiệp vụ cũng như là tạo điều kiện, tạo mọi điều kiện để mà phát triển.
Cho nên công tác phục vụ bệnh nhân cũng được tốt hơn.
Vì bệnh nhân quyết định thu nhập của y bác sĩ. Một bác sĩ giỏi.
Được nhiều bệnh nhân tin.
Tưởng lựa chọn thì thu nhập cũng sẽ cao hơn.
Đúng theo quy luật thị trường.
Nhưng cái bệnh viện đây là rất là tốt.
Mỗi lần là em muốn nhập viện hay là khám là muốn khám ở đây, nhập viện nằm ở đây.
Không muốn đi chỗ nào khác hơn.
Là bệnh viện tuyến quận, nhưng Bệnh viện quận Thủ Đức đã được đầu tư kỹ thuật y tế chuyên sâu.
Với 800 giường, khám và chữa bệnh trên 7.000 lượt bệnh nhân ngoại trú trên ngày.
Và tiếp nhận khoảng 150 trường hợp cấp cứu.
Do số lượng bệnh nhân đông, từ năm 2008, bệnh viện đã thực hiện tự chủ một phần về tài chính.
Và năm 2017, bệnh viện đã trở thành đơn vị sự nghiệp công lập.
Tự chủ hoàn toàn về tài chính theo mô hình doanh nghiệp.
Khi mà bệnh viện thực hiện tự chủ hoàn toàn thì chỉ quý 1 năm 20.
Thì cái số thu của bệnh viện đã đạt được là 202 tỷ.
Trong đó nguồn thu từ bảo hiểm thì được chiếm khoảng 70%, còn lại là nguồn thu của dịch vụ.
Tuy mới đi vào thực hiện Nghị định 43 của Chính phủ, nay là Nghị định 16 của Chính phủ sửa đổi.
Nhưng nhờ thực hiện tự chủ về tài chính đã tạo điều kiện cho bệnh viện phát triển vượt bậc.
Bệnh viện quận 2 cũng là đơn vị cơ sở cấp quận đã có những bước tiến trong 3 năm qua.
Từ một bệnh viện hạng 3 vươn lên bệnh viện hạng 2 và đang trong quy trình đi lên bệnh viện hạng 1.
Cơ sở vật chất, nguồn nhân lực đã được nhà nước đầu tư khá đồng bộ.
Tạo điều kiện tối đa cho bệnh viện thực hiện tự chủ toàn phần theo mô hình doanh nghiệp.
Chúng tôi cần phải thu hút nhiều nguồn nhân lực có chất lượng cao, rồi tăng cường thêm cơ sở vật chất cũng như là trang thiết bị y tế. Thì ban đầu thì cũng.
Mặc dù là trong cái giai đoạn là tự chủ đã được giao và cũng như về cái cơ chế tài chính rồi.
Tuy nhiên thì về phía quận và phía thành phố cũng giai đoạn đầu cũng tiếp tục đầu tư.
Về các cái trang thiết bị cũng như là cơ sở vật chất xây dựng mở rộng bệnh viện cho chúng tôi.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt là một trong những bệnh viện đầu tiên của thành phố vay vốn kích cầu để phát triển bệnh viện.
Ngang tầm với các nước có nền y học phát triển.
Từ khi được đầu tư cơ sở vật chất và các trang thiết bị khám và chữa bệnh hiện đại.
Bệnh viện liên tục phát triển và thực hiện được nhiều kỹ thuật khó về răng hàm mặt.
Tôi thấy là cơ sở vật chất ở đây ngày càng khang trang, hiện đại.
Bác sĩ thì chăm sóc bệnh nhân chu đáo, nhiệt tình.
Tôi thấy hài lòng về chất lượng dịch vụ ở đây, chi phí thì phù hợp.
Từ tự chủ một phần về tài chính vào năm 2006, tự chủ toàn phần vào năm 2010.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho bệnh viện phát triển và thu hút bệnh nhân ngày càng đông hơn.
Trong đại hội công nhân viên chức cũng nêu rõ với lại nhân viên bệnh viện.
Là khi mà chúng ta tự chủ á, thì là cái nguồn lương.
Cái phụ cấp cũng như là cái đời sống của anh chị ABC rồi hết thì nó phụ thuộc vào cái nguồn bệnh nhân đến hết. Thì do đó.
Từ sau đó thì là mình truyền đạt lại cho nhân viên.
Những nhân viên nắm được gần như là cái nguồn bệnh nhân gọi là khách hàng á, đến bệnh viện là những người trả lương cho nhân viên.
Bệnh viện Ung Bướu hàng ngày cũng đã tiếp nhận từ 4.000 đến 5.000 lượt bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Trong đó có 1.300 bệnh nhân nội trú và khoảng 1.400 bệnh nhân ngoại trú.
Để thực hiện tự chủ, bệnh viện đã đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị để nâng cao chất lượng khám và điều trị.
Như đầu tư khu xạ trị gia tốc hiện đại, sử dụng phóng xạ trong điều trị ung thư.
Đã điều trị ở bệnh viện Ung Bướu cách đây 5 năm là bị ung thư vú bên trái.
Về chất lượng thì chất lượng tốt và cái chi phí về ca mổ tái tạo thì em nghĩ là về một ca mổ lớn mang tính thẩm mỹ thì cái chi phí thì khá hợp lý.
Vì gia đình em thì cũng là lao động tay chân thôi.
Nhưng mà vẫn trang trải được chi phí.
Với những thành tích đã đạt trong y khoa, đã tạo điều kiện thuận lợi cho Bệnh viện Ung Bướu thực hiện tự chủ một phần năm 2015, tự chủ 95% năm 2016 và tự chủ toàn phần năm 2017.
Về mặt nhân lực thì chúng tôi đã chủ động đào tạo nhân lực tại chỗ cũng như là có những chính sách.
Thuê mướn những cái chuyên gia đầu ngành có chất lượng cao để chuẩn bị cho cái tiến trình là tự chủ toàn phần.
Thực hiện Nghị định 16 của Chính phủ.
Đến nay, thành phố đã có 10 bệnh viện tự chủ hoàn toàn.
Hai bệnh viện ngân sách nhà nước đang còn phải bao cấp, gồm Bệnh viện Củ Chi và Bệnh viện Cần Giờ.
Số bệnh viện còn lại đã tự chủ được một phần về tài chính.
Thực hiện chỉ đạo của thành phố.
Sở Y tế khuyến khích các bệnh viện công lập chuyển đổi sang tự chủ hoàn toàn như mô hình doanh nghiệp.
Việc thực hiện tự chủ, tự chịu trách nhiệm theo Nghị định 43 thực sự đã đem lại hiệu quả đối với các cơ sở khám chữa bệnh hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ bản thì không khó khăn gì.
Tại vì hiện nay thành phố cũng đã đầu tư cho các bệnh viện tuyến quận huyện với cơ sở vật chất cũng như trang thiết bị.
Và sự đầu tư này cũng sẽ hoàn tất.
Tức là hiện nay chúng ta gần phân nửa các bệnh viện thành phố là đã gần loại 2 đến loại 1 rồi.
Thì còn một số bệnh viện loại 3 thì có thể khó khăn trong giai đoạn đầu.
Nhưng mà với sự đầu tư trong thời gian tới về cơ sở vật chất, trang thiết bị cũng như nguồn lực thì các bệnh viện này cũng có thể tự chủ.
Tự chủ về tài chính đã tạo điều kiện cho các bệnh viện sắp xếp bộ máy tinh gọn, nâng cao chất lượng hoạt động.
Đồng thời đã khẳng định người bệnh là ân nhân của bác sĩ và người bệnh là điều kiện để cho bệnh viện phát triển nhanh và bền vững.
Thực hiện lời dạy của Bác Hồ.
Thầy thuốc là người mẹ hiền của nhân dân.
Trong những năm qua, bác sĩ Nguyễn Minh Quân, Giám đốc Bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã không ngừng phấn đấu, học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xây dựng Bệnh viện Thủ Đức trở thành một trong những điểm sáng của ngành y tế cả nước.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị được đầu tư khang trang, nội bộ đoàn kết, chất lượng khám và chữa bệnh ngày càng được nhân dân tin tưởng.
Người làm thay đổi diện mạo và cách nhìn mới của nhân dân đối với bệnh viện chính là bác sĩ Nguyễn Minh Quân.
Bệnh viện quận Thủ Đức được thành lập vào năm 2007, dựa trên cơ sở tách ra từ Trung tâm Y tế quận Thủ Đức, thành hai đơn vị là Trung tâm Y tế Dự phòng và Bệnh viện quận.
Xuất phát điểm từ bệnh viện hạng 3, có 3 phòng chức năng và 4 khoa.
Nhân sự ban đầu chỉ gồm 90 người với quy mô 50 giường nội trú, trang thiết bị y tế còn thiếu.
Năng lực điều trị chuyên môn chủ yếu là sơ cấp cứu.
Và điều trị một số bệnh lý thông thường.
Chúng tôi đã dành hết những cơ sở vật chất ưu tiên dành cho người bệnh.
Tất cả phục vụ người bệnh, lấy người bệnh làm trung tâm.
Song song đó chúng tôi phát triển bệnh viện theo hướng là chuyên sâu.
Tất cả các chuyên khoa đều phát triển để mà phục vụ cho đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho người dân.
Người dân không phải đi đâu xa hết mà tại bệnh viện có thể hưởng được những kỹ thuật cao.
Kỹ thuật, những máy móc hiện đại mà trên thành phố có gì thì tụi.
Bệnh viện quận rất có cái đó để làm sao người dân không phải đi đâu xa để mà tốn kém chi phí.
Với những khó khăn của thời kỳ đầu mới thành lập, nhưng với sự cương vĩ được giao là giám đốc.
Kiêm Bí thư Đảng ủy bệnh viện, bác sĩ Nguyễn Minh Quân cùng với tập thể đưa Bệnh viện Thủ Đức đi lên hạng 2 vào năm 2000.
Và hạng 1 vào năm 2000.
Chỉ sau 10 năm thành lập.
Hiện nay, bệnh viện có tổng số cán bộ.
Viên chức là 1.500 người.
Trong đó 430 người là bác sĩ.
Tiến sĩ và số bác sĩ có trình độ sau đại học chiếm trên 70%.
Trong quá trình công tác thì tôi được tạo điều kiện hết sức thuận lợi từ phía ban giám đốc.
Và đặc biệt là giám đốc Nguyễn Minh Quân đã cho tạo điều kiện về trau dồi chuyên môn.
Và đặc biệt là đi học sau đại học.
Hiện tại thì tôi đã tốt nghiệp cao học về chuyên ngành truyền nhiễm và các bệnh nhiệt đới.
Khi tham quan bệnh viện.
Điều làm mọi người không khỏi ngạc nhiên.
Phòng làm việc của giám đốc.
Chỉ là một căn phòng cấp 4 khoảng 10 m².
Cũ kỹ, không salon.
Vừa là phòng họp giao ban.
Vừa là phòng chứa đồ của phòng kế hoạch tổng hợp.
Vì ông đã dành tất cả để chăm sóc cho người bệnh một cách tốt nhất.
Trong cái công việc thì bao giờ.
Cũng động viên tinh thần.
Để cho anh em làm việc.
Thứ nhất là làm việc là phải đoàn kết.
Đoàn kết để cùng nhau xây dựng bệnh viện phát triển.
Không có những cái mối bất hòa.
Cũng như là cái chia rẽ nội bộ nhóm.
Không chỉ quan tâm đến đội ngũ.
Ông còn quan tâm đến công tác cải cách hành chính.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý ở tất cả các khâu khám chữa bệnh.
Nếu trước đây.
Mỗi ngày bệnh viện chỉ có khoảng 300 người đến khám.
Thì nay số bệnh nhân luôn trên 7.000 bệnh nhân hàng ngày.
Đặc biệt là các chuyên khoa sâu như.
Ngoại thần kinh.
Lồng ngực mạch máu.
Chấn thương chỉnh hình.
Hồi sức tim mạch, vân vân.
Sự chuyển mình này.
Trong đó, ý tưởng đột phá.
và dám chịu trách nhiệm của ông giám đốc có ý nghĩa quyết định.
Chúng tôi triển khai trạm cấp cứu vệ tinh 115.
Thì khi người dân gọi điện.
Chúng tôi thể biết ở vị trí nào.
Rồi nhà ở đâu.
Thì chúng tôi chở người đến nhà cấp cứu người bệnh.
Mà chuyển vô bệnh viện.
Chúng tôi triển khai thêm phòng khám đa khoa vệ tinh.
Tại trạm y tế.
Thì làm sao mà tiện lợi nhất cho người dân.
Nơi nào gần dân nhất thì có lợi cho người dân nhất.
Cùng với công tác chuyên môn.
Ông còn tham gia hỗ trợ chuyên môn.
Và chuyển giao kỹ thuật cho các bệnh viện có nhu cầu.
Như bệnh viện quận 9.
Bệnh viện huyện Nhà Bè.
Bệnh viện quận 11.
Bệnh viện thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, vân vân.
Với tấm lòng yêu thương người bệnh và học tập đạo đức.
Phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bác sĩ Nguyễn Minh Quân đã không quản mọi khó khăn vất vả.
Lăn lộn với phong trào.
Học hỏi kinh nghiệm ở các bệnh viện và những người đi trước.
Để xây dựng Bệnh viện Thủ Đức được như ngày hôm nay.
Đó là niềm vinh dự.
Nhưng cũng là trách nhiệm của ông đối với sự nghiệp chăm sóc.
Và bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Điều lớn lao hơn là ông đã tạo dựng được.
Niềm tin của nhân dân đối với Bệnh viện Thủ Đức.
Ngày một lớn dần.
Kính thưa quý vị.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy gửi về cho chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
và hẹn gặp lại
Hẹn gặp lại vào tuần sau.